Thưa quý vị, cho đến nay Việt Nam đã chữa khỏi gần 693.800 bệnh nhân COVID-19 trên tổng số 808.500.
Ca mắc, 19 tỉnh qua 2 tuần chưa ghi nhận F trong nước thứ phát.
Tổng số liều vaccine covid mười chín đã được tiêm là 44 637 911 liều.
Và trong đó tiêm mũi 1 là 34.155.519 liều và tiêm mũi 2 là 10.482.392 liều.
Theo tin từ Sở Y tế Hà Nội cho biết, tính từ 18 h ngày 3 tháng 10 đến 6 h ngày 4 tháng 10.
Trên địa bàn thành phố ghi nhận 6 ca dương tính mới, trong đó có 4 ca tại khu phong tỏa và 2 ca tại khu cách ly.